Tấm lòng thành kính tri ân công đức tổ tiên, thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn của dân tộc Việt Nam, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cùng các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước và lãnh đạo địa phương vào thượng cung dâng hương, hoa, bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc các bậc tiền nhân đã có công dựng nước để con cháu nối tiếp truyền thống lạc hồng, xây dựng đất nước Việt Nam giàu đẹp, văn minh như ngày nay.
Trước anh linh quốc tổ Hùng Vương và các vị thánh thần phụng thờ theo vua tổ, lãnh đạo tỉnh Phú Thọ đã đọc chúc văn khắc ghi công đức cha rồng, mẹ tiên và các vua hùng đã có công dựng nước.
Kính cáo trước anh linh các bậc tiền nhân về những thành tựu to lớn mà toàn Đảng, toàn dân ta đã đạt được trong công cuộc đổi mới, hội nhập và phát triển.
Uống nước nhớ nguồn là nét đẹp truyền thống của dân tộc Việt Nam. Con cháu Lạc Hồng mãi mãi biết ơn công lao trời biển của các bậc tiền nhân có công dựng nước.

Tình hình an ninh trật tự, chương trình nghệ thuật hội tụ non sông và bắn pháo hoa tầm cao dịp giỗ tổ Hùng Vương 2024 được bảo đảm, không để xảy ra trộm cắp, móc.
Bác cháu ta phải cùng nhau giữ lấy nước.
Tin an ninh trật tự.
Bị người dân tố cáo thu tiền hợp đồng thuê chợ.
Nhưng không nộp vào ngân sách nhà nước mà chi tiêu mục đích khác.
Nguyễn Văn Quang, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị trấn An Châu.
Và Vi Thị Thắm, kế toán Ủy ban nhân dân thị trấn An Châu.
Vừa bị công an huyện Sơn Động, tỉnh Bắc Giang.
Tiến hành khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Trước đó, cơ quan điều tra tiếp nhận tin báo của quần chúng nhân dân.
Về việc từ năm 2021 đến năm 2024.
Bị can Quang ký hợp đồng giao hợp tác xã chợ An Châu.
Tổ chức kinh doanh khai thác và duy trì hoạt động chợ trung tâm huyện Sơn Động.
Theo điều khoản hợp đồng, hàng tháng, hợp tác xã chợ An Châu.
Phải nộp cho Ủy ban nhân dân thị trấn An Châu 15 triệu đồng.
Để nộp vào ngân sách nhà nước.
Tuy nhiên, Nguyễn Văn Quang đã lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Chỉ đạo Vi Thị Thắm thực hiện trái công vụ.
Không nộp đầy đủ số tiền phí trợ thu được vào ngân sách nhà nước.
Mà giữ lại để sử dụng chi vào các mục đích khác sai quy định.
Gây thiệt hại tài sản cho nhà nước số tiền 340 triệu đồng.
Còn tại tỉnh Quảng Bình, Công an huyện Bố Trạch vừa đấu tranh thành công chuyên án.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Bắt giữ đối tượng Nguyễn Thị Thúy Liễu sinh năm 2002.
Trú tại xã Thái Hòa, huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc.
Bước đầu xác định số tiền Liễu chiếm đoạt của các bị hại trên toàn quốc khoảng hàng trăm triệu đồng.
Với thủ đoạn lập nhóm bán xỉ quần áo trên Zalo.
Và mời nhiều người tham gia vào nhóm có tên là nhóm Một Sỉ Bé Rượu.
Sau đó Liễu tìm mua một tài khoản ngân hàng SHB.
Thuộc chủ sở hữu của Phan Thị Ngọc Diệu.
Dùng giao dịch với khách.
Để lấy lòng tin từ mọi người thì Liễu thường xuyên đăng hình quần áo.
Kèm với giá xỉ để khách chọn mua.
Mỗi lần chốt hàng, Liễu yêu cầu khách phải chuyển hết số tiền hàng thì mới gửi đơn đi.
Sau khi nhận được tiền thì Liễu chặn ngay Zalo của bị hại.
Và xóa họ khỏi nhóm sỉ để chiếm đoạt tiền.
Quá trình khám xét, lực lượng công an thu giữ đồ vật, tài liệu chứng cứ.
Xác định với thủ đoạn trên, Liễu đã chiếm đoạt của hàng chục bị hại trên toàn quốc.
Số tiền lên đến hàng trăm triệu đồng.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Thị Thúy Liễu đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Ngoài ra, công an huyện Bố Trạch cũng vừa bắt giữ 4 đối tượng có tuổi đời từ 17 đến 19.
Cùng trú tại thôn Cổ Giang 1, xã Hưng Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Để điều tra về hành vi cướp tài sản của người đi đường.
Vào ngày 24 tháng 3, khi phát hiện xe máy của hai nạn nhân đang lưu thông trên địa phận xã Cự Nẫm, huyện Bố Trạch.
Nhóm bốn đối tượng đi trên hai xe mô tô tiếp cận và chặn xe, tạo tình huống để bị hại mất tập trung.
Nhóm đối tượng lén lấy trộm hai điện thoại di động, sau đó đem bán rồi chia nhau tiêu xài cá nhân.
Tại cơ quan công an, nhóm đối tượng khai nhận sau khi thống nhất về thủ đoạn chặn người đi đường để chiếm đoạt tài sản.
Thì chúng đã chọn đoạn đường Hồ Chí Minh, khu vực lân cận Phong Nha, nơi có nhiều điểm tham quan, nhắm vào khách du lịch để gây án.
Nguyễn Minh Toàn sinh năm 1995, trú tại thành phố Hà Tĩnh, nghi phạm trong vụ cướp tiệm vàng xảy ra tại thị trấn Nghèn, huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
Vừa bị lực lượng chức năng bắt giữ khi đang trên đường tẩu thoát ra thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Trước đó vào khoảng 21 giờ tối qua ngày 17 tháng 4, lợi dụng chủ tiệm vàng Kim Sơn Hiền, số 50 Nguyễn Thiếp, thị trấn Nghèn, huyện Can Lộc.
Không để ý thì một người đàn ông đã lẻn vào tiệm, cầm búa đập tủ kính, lấy đi nhiều dây chuyền rồi bỏ chạy.
Theo hình ảnh camera ghi lại thì nghi phạm mặc áo sơ mi trắng, lái xe ô tô.
Phát hiện sự việc, chủ tiệm vàng đã chi hô nhưng nghi phạm đã tẩu thoát.
Nhận tin báo, lực lượng chức năng nhanh chóng có mặt khám nghiệm hiện trường, phong tỏa các khu vực để truy bắt đối tượng.
Trong khi đó, thời gian gần đây trên địa bàn huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội liên tục xảy ra những vụ cướp giật tài sản của người đi đường.
Trộm cắp tài sản trong nhà dân. Mặc dù đã được cảnh báo về phương thức hoạt động của các đối tượng này.
Tuy nhiên, vẫn có nhiều trường hợp trở thành nạn nhân của loại tội phạm này.
Cuối tháng 3 vừa qua, Công an xã Tam Hiệp, huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội.
Nhận được đơn trình báo của người dân khi bị hai đối tượng lạ mặt giật mất chiếc điện thoại iPhone 15 Pro Max.
Sau khi tiếp nhận thông tin, công an xã Tam Hiệp phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an huyện nhanh chóng vào cuộc xác minh đối tượng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an xác định hai đối tượng gây án là Chu Tuấn Việt và Phùng Đức Hưởng.
Cùng sinh năm 2006, trú tại huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội. Đầu tiên là cháu vào một lúc lâu không thấy có ai sơ hở thì cháu định quay về thì gặp chị này, chị vừa.
Đi từ trong cái quán tạp hóa gần đấy ra, thấy chị một tay bấm điện thoại thì hai bọn cháu quay lại để cướp giật tài sản.
Cháu lái xe thì cháu có bảo Việt là một tay ôm vào người trước để cướp.
Ví dụ trừ khi người ta giữ lại điện thoại hay giữ tay để phòng ngừa ngã đằng sau.
Thì Việt có làm theo, Việt cướp thành công được chiếc điện thoại rồi và cháu bỏ chạy.
Đi ở trên đường có ai sơ hở thì mình lấy thôi ạ, còn đâu không bàn bạc là.
Cướp phụ nữ hay là người già hay là chị em ạ.
Qua điều tra cho thấy, các đối tượng mặc dù có tuổi đời rất trẻ.
Nhưng có sự chuẩn bị kỹ lưỡng trong quá trình thực hiện.
Các đối tượng đeo khẩu trang, mặc quần áo kín mít, tháo biển số xe, phương tiện thực hiện gây án.
Cũng được bọn chúng độ chế.
Từ đó khiến cho công tác truy đuổi phát hiện gặp nhiều khó khăn.
Đặc biệt cơ quan công an cũng cho biết thêm do nghiện đánh bạc tài xỉu trên mạng xã hội.
Chu Tuấn Việt đã nợ số tiền khoảng 200 triệu đồng.
Nên Việt đã rủ Hưởng đi cướp tài sản để lấy tiền trả nợ.
Tội phạm dưới tuổi vị thành niên vi phạm pháp luật.
Thì đang có cái chiều hướng gia tăng và phát triển rất là phức tạp.
Lãnh đạo công an huyện chúng tôi cũng đã quan tâm và chỉ đạo.
Là kiên quyết đấu tranh với các loại tội phạm này.
Xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Chứ không có việc là vì các cháu dưới 18 tuổi.
Mà có những cái nhân nhượng hay là bỏ lọt tội phạm.
Theo Công an tp Hà Nội.
Hiện nay tình trạng cướp, cướp giật trên địa bàn thành phố.
Đang có tính chất phức tạp.
Các đối tượng không chỉ trẻ hóa.
Mà hành vi còn rất manh động, liều lĩnh.
Sẵn sàng hành hung chống trả nếu bị truy bắt.
Do vậy, công an thành phố khuyến cáo người dân.
Cần phải nâng cao ý thức trong việc bảo vệ tài sản.
Không mang nhiều tài sản có giá trị ra đường.
Không nghe điện thoại khi tham gia giao thông.
Để tránh xảy ra những hậu quả đáng tiếc.
Tối qua, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an huyện Bù Đăng.
Tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Đồng thời truy bắt đối tượng Nguyễn Hồng Tâm.
Trú tại huyện Bù Đăng.
Để điều tra làm rõ vụ truy sát.
Sau khi xảy ra mâu thuẫn trong quán nhậu.
Khiến hai người bị thương nặng.
theo thông tin ban đầu vào khoảng hai mươi hai h tối ngày mười sáu tháng bốn
Trong lúc Dương Mộng Tâm, trú tại huyện Bù Đăng.
Cùng một số người bạn đang nhậu.
Thì xảy ra mâu thuẫn đánh nhau với Nguyễn Hồng Tâm.
Được mọi người căn ngăn, Hồng Tâm đi về.
Còn Mộng Tâm về nhà và tiếp tục gọi điện cho ông Nguyễn Hồng Thiện.
Chú cùng địa phương đến chơi.
Thì bất ngờ Hồng Tâm cầm dao dựa xông vào nhà của Mộng Tâm.
Chém trúng đầu của ông Thiện.
Rồi đuổi theo chém liên tiếp vào chân và người của Mộng Tâm.
Sau khi gây án, Nguyễn Hồng Tâm đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Hai nạn nhân được đi cấp cứu trong tình trạng bị thương nặng.
Tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác.
Để khắc phục sự cố sập hầm đường sắt Bãi Gió.
từ trưa ngày mười hai tháng bốn
Các đơn vị thi công đã triển khai phương án gia cố khẩn cấp.
Bằng cách khoan 33 mũi trên sườn đèo Cả để bơm bê tông.
Cùng với việc khoan phun bê tông từ trên xuống.
đến ngày mười bảy tháng bốn
Đơn vị thi công cũng đã hoàn thành việc phun bê tông lên vòm hầm.
Qua đó gia cố các điểm sạt lở.
Kế hoạch tiếp theo sẽ là công đoạn di rời đất đá ra khỏi hầm.
Khi vòm hầm đã được củng cố đầy đủ.
Đại diện xí nghiệp Sông Đà 10.
Thuộc công ty cổ phần Sông Đà 10 cho biết.
Là về độ khó của việc thi công trong môi trường hầm nhỏ.
Và thiếu dưỡng khí cũng như sự phức tạp của địa hình.
Và địa chất trên đèo Cả.
Việc thực hiện song song các phương pháp phun bê tông vòm hầm.
Và bơm bê tông từ trên sườn đèo Cả.
Là cần thiết để bảo đảm sự ổn định lâu dài của hầm.
Sau sự cố sạt lở tại hầm đường sắt Bãi Gió.
từ ngày mười bốn tháng bốn đến nay
Lực lượng chức năng đã cấm tất cả xe ô tô lưu thông.
Trên quốc lộ 1A đoạn qua đèo Cả.
Giữa hai tỉnh Phú Yên và Khánh Hòa.
Hiện tại rất nhiều xe trọng tải lớn.
Xe quá khổ đều phải nằm lại ở hai đầu đèo cả.
Việc xử lý sự cố dự kiến.
Phải đến ngày 22 tháng 4 mới có thể hoàn thành.
Thưa quý vị, duy trì thực chất công tác phòng cháy chữa cháy.
Từ cơ sở, đặc biệt là các tổ liên gia an toàn.
Phòng cháy chữa cháy để có thể xử lý hiệu quả.
Sự cố cháy nổ ngay từ lúc mới phát sinh.
Đây đang là nhiệm vụ được lực lượng cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy công an các đơn vị địa phương.
Tập trung thực hiện với nhiều cách làm cụ thể và thiết thực.
Không chỉ chuyển biến rõ nét trong nhận thức.
Mà kỹ năng của người dân cũng không ngừng được nâng lên.
Khi có cháy xảy ra.
Tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Ngay lập tức triển khai lực lượng.
Phá khóa, tiếp cận nạn nhân, đưa ra ngoài an toàn.
Và nhanh chóng di chuyển tài sản.
Một tình huống thường gặp trong thực tế.
Đòi hỏi người dân phải thường xuyên được thực tập, hướng dẫn.
Để không bị lúng túng khi cháy xảy ra.
Nắm rõ phương án.
Sử dụng trang thiết bị chữa cháy thành thục.
ngăn chặn đẩy lùi không để ra cháy
Từ đó đảm bảo an toàn chữa cháy, ngăn chặn đẩy lùi không để ra cháy. Trang bị tất cả cho bà con nhân dân.
Những cái kiến thức về phòng cháy chữa cháy.
Và qua cái hội thi, cái hội thao.
Để bà con nhận thức rõ.
Về cái trách nhiệm của mình.
Cũng như cái việc sử dụng.
Thành thạo các cái trang thiết bị.
Phương tiện phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ.
Đặc biệt tại cái hội thi.
Sẽ trang bị cho bà con nhân dân.
Những cái kiến thức.
Những cái kỹ năng cần thiết nhất.
Và quan trọng nhất.
Đối với việc giải quyết.
Các vụ việc xảy ra cháy nổ.
Trên địa bàn.
Những buổi thực tập phương án chữa cháy.
Như thế này cũng đang được lực lượng công an.
Cơ sở tiến hành thường xuyên.
Tập trung vào những loại hình trọng điểm.
Trung cư cao tầng, nơi tập trung đông người.
Với các phương án cụ thể giúp lực lượng.
Phòng cháy chữa cháy cơ sở nâng cao khả năng phối hợp.
Xử lý tình huống ngay từ lúc đám cháy mới phát sinh.
Những kinh nghiệm trong chỉ huy điều hành.
Bố trí lối thoát nạn và kỹ chiến thuật chữa cháy linh hoạt.
Chúng tôi luôn tập luyện thường xuyên.
Để mà nâng cao tinh thần trách nhiệm.
Và nghiệp vụ.
Để mà khi có tình huống xảy ra.
Chúng tôi sẽ kịp thời cứu chữa.
Lãnh đạo Bộ Công an yêu cầu.
Công an các đơn vị địa phương tiếp tục tăng cường công tác tuyên truyền.
Hướng dẫn cho nhân dân và lực lượng.
Phòng cháy chữa cháy tại chỗ.
Phòng cháy tốt, chữa cháy giỏi.
Tiến tới chấm dứt không để xảy ra cháy gây chết người.
Do nguyên nhân chủ quan.
Lan tỏa công tác phòng cháy chữa cháy đến người dân.
Đa dạng đối tượng và độ tuổi.
Để công tác phòng cháy chữa cháy được duy trì thực chất và hiệu quả.